Cậy cửa đột nhập vào trong nhà, lấy trộm một máy tính xách tay gần 4 triệu đồng. Đến 23 giờ 30 phút cùng ngày, nhóm đối tượng tiếp tục đột nhập vào tiệm tạp hóa của chị Đào Thị Hoài tại xã La Co, trộm hai điện thoại di động rồi tẩu thoát. Lúc đó lúc 4 giờ, sau đó lấy chạy về bán, chia ra 500 500, sau đó đi nhậu. Sáng mai đi lấy một chiếc điện thoại, hai chiếc, sau đó đi bán ở TC, sau đó chia ra đi nhậu. Được biết, trong thời gian ngắn, nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt 13 vụ trộm cắp trên địa bàn các huyện Chư Prông, Chư Pưh và Chư Sê của tỉnh Gia Lai. Tài sản chúng lấy cắp gồm điện thoại di động, máy tính xách tay, nông sản và xe máy trị giá tài sản hàng chục triệu đồng. Chúng tôi trộm cắp tài sản là vi phạm pháp luật ạ. Mình biết là sai của mình thì mong là cơ quan công an tha thứ được ạ. Người nhà bạn bè thì không tha thứ cho ạ. Đến khi lần sau thì có thì sẽ làm lại từ đầu ạ. Từ đầu năm đến nay, Công an huyện Chư Sê đã tập trung đấu tranh làm rõ 48 vụ, 5 vụ cướp, cướp giật, bắt khởi tố 58 đối tượng, tịch thu nhiều tài sản có trị giá hàng trăm triệu đồng trả lại cho bị hại. Chiều hôm đó tôi đi về, tôi khóa cửa rất là cẩn thận và sáng hôm sau là tôi ra là cửa tôi nó đã phủ trộm lại các ổ khóa bỏ dưới đất.

Thời vào cuộc đấu tranh khám phá nhanh các vụ trộm cắp tài sản của công an huyện Chư Sê trong thời gian qua đã góp phần quan trọng trong đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và mang lại niềm tin yêu trong quần chúng nhân dân.